Tái chế rác thành một nguồn sinh kế mới không chỉ mang lại nguồn thu cho các nhà máy xử lý chất thải rắn.
Mà còn giúp hạn chế rất nhiều lượng rác thải ra bãi trôn lấp.
Đây được coi là hướng xử lý rác thải hiệu quả mà hiện trên cả nước đã có những mô hình tái chế rác thải đạt được những hiệu quả đáng khích lệ.
Đây là mô hình xử lý chất thải công nghiệp phát điện tại khu liên hiệp xử lý chất thải Nam Sơn, huyện Sóc Sơn, thành phố Hà Nội.
Dự án có công suất xử lý 75 tấn một ngày với chất thải công nghiệp và nguy hại, đồng thời tận dụng nhiệt phát điện với công suất 1.930 kW.
Hệ thống xử lý chất thải công nghiệp để phát điện này là mô hình kiểu mẫu đầu tiên tại Việt Nam áp dụng công nghệ lò đốt tiên tiến của Nhật Bản.
Để tái sử dụng nguyên liệu chất thải và biến thành điện năng.
Còn tại nhà máy xử lý chất thải rắn Ninh Bình, rác thải sau khi thu gom sẽ được phân loại, tách riêng rác có thành phần hữu cơ để chuyển vào hầm ủ phân.
Nhà máy có công suất xử lý 300 tấn rác một ngày đêm với hai hầm ủ phân, mỗi hầm có sức chứa 4.000 tấn rác một hầm, công suất đạt 1.000 tấn phân vi sinh một năm.
Những mô hình tái chế rác trên đã làm giảm đi phần nào lượng rác thải ra bãi chôn lấp nhờ việc tái chế một khối lượng lớn rác sau khi thu gom.
Tuy nhiên, hiệu quả của những mô hình này vẫn chưa thể đạt tuyệt đối bởi quy trình thu gom rác của nước ta vẫn chưa có sự phân loại.
Dẫn đến việc rác để lẫn lộn và để mất rất nhiều rác có thể tái chế.
Vấn đề phân loại rác tại nguồn là một vấn đề có thể nói là then chốt để thực hiện mà xử lý triệt để cái rác thải.
Cái việc này thì các nước phát triển họ đã làm rất là lâu rồi và đã được chứng minh là cái hiệu quả rất là tốt.
Sau khi nếu mà rác được phân loại thì sẽ gần như là sẽ tái chế được toàn bộ.
Nên là nó sẽ không bị lãng phí tài nguyên và xử lý triệt để được cái rác, do đó là cái giảm thiểu cái ô nhiễm môi trường.
Tại một số địa phương.
Trên cả nước đã từng có những mô hình phân loại rác thải tại nguồn được áp dụng.
Tuy nhiên đây chỉ là những dự án ngắn hạn, không tạo được tính bền vững trong quy trình thu gom xử lý rác thải.
Thực tế đã chứng minh dù chúng ta có học hỏi những công nghệ hiện đại, tiên tiến đến mức nào.
Thì điều quan trọng nhất cần thực hiện vẫn phải là phân loại rác tại nguồn, thu gom, xử lý đồng bộ.
Và để thực hiện được điều này thì mọi người dân, các cấp chính quyền, doanh nghiệp môi trường cần phải có sự đồng nhất.
Chung tay tạo ra một quy trình thu gom đồng bộ hiệu quả, nâng cao nhận thức của từng người trong từng bộ phận.
Thì lúc đó chúng ta mới dần thoát khỏi áp lực ô nhiễm môi trường từ rác thải.